của các hoạt động quân sự mà tena vip tuyên bố là nhằm tiêu diệt hamas

và trao đổi con tin giữa israel và lực lượng hamas tại qatar

thưa ông vì sao israel quyết tâm tấn công quân sự vào rafah

Đẩy nhằm nối lại đàm phán ngừng bắn và trao đổi con tin giữa Israel và lực lượng Hamas tại Qatar. Vâng, trở lại trường quay với đại sứ Nguyễn Quang Khai. Thưa ông, vì sao Israel quyết tâm tấn công quân sự vào Rafah bất chấp việc Hamas đã đồng ý ngừng bắn và bất chấp sự cảnh báo mạnh mẽ từ cộng đồng quốc tế? Chúng ta còn nhớ là trước khi Israel mở cái cuộc tấn công vào Gaza vào trung tuần tháng 10 năm 2000.
Thì Thủ tướng Netanyahu đã đưa ra hai cái mục tiêu.
Thứ nhất là tiêu diệt Hamas, thứ hai là lấy lại được con tin.
Nhưng mà cho đến nay thì cái cuộc chiến tại Gaza đã bước sang tháng thứ 8.
Nhưng mà hai mục tiêu này không thực hiện được.
Cho nên rằng là nếu mà ông Netanyahu quyết định dừng cái cuộc tấn công vào Rafah.
Có nghĩa là ông thất bại, bởi vì hai cái mục tiêu đó không thực hiện được.
Cái thứ hai là ông Netanyahu là quyết tâm tấn công vào Rafah, là nơi đây.
Là cái thành trì cuối cùng của các lực lượng Hamas.
Cho nên ông quyết tâm là phải đánh, gọi là đánh bại cái lực lượng của phong trào Hamas.
Và cuối cùng là nếu mà ông ấy dừng, ông ấy tiếp tục cái cuộc tấn công vào Gaza.
Và nói chung là cái cuộc tấn công vào Rafah và Gaza thì là để đánh lạc hướng cái dư luận ở trong nước.
Hiện nay đang cáo buộc ông ấy.
Là về cái tội tham nhũng và hối lộ.
và hối lộ
Vâng, vậy thì các hành động quân sự của Israel nhằm vào thành phố Rafah theo ông thì sẽ gây ra những hậu quả như thế nào?
Cái hậu quả nhân đạo về thảm họa nhân đạo dứt khoát sẽ xảy ra, bởi vì nơi đây là đã tập hợp đến 1,4 triệu người tị nạn Palestine sinh sống ở đây.
Và tất cả 1,4 triệu người đang phải sống nhờ những cái viện trợ nhân đạo của nước ngoài.
Thế mà nếu mà cuộc tấn công của Israel vào thành phố này thì có nghĩa rằng là.
Tất cả những cái hoạt động nhân đạo là sẽ phải ngừng.
Và đặc biệt là cái cửa ngõ duy nhất, cái cửa khẩu duy nhất ấy, là cái cửa khẩu Rafah mà nối với Ai Cập ấy.
Để cho các cái đoàn xe cứu trợ đi vào ấy, thì đã đóng cửa.
Thì như vậy phải nói là cái thảm họa sẽ hết sức là nghiêm trọng.
Và cái nữa rằng là nếu mà cái cuộc tấn công vào Rafah này sẽ xây ra.
Sẽ gây ra một cái biển máu, bởi vì các lực lượng của Hamas hiện nay vẫn còn và họ sẽ.
Sẽ có những cái hành động để mà đáp trả lại cái cuộc tấn công của Israel.
Cho nên là sẽ có rất nhiều người chết của cả hai phía.
Vâng, cái việc mà Israel theo đuổi đến cùng chiến dịch quân sự tại Rafah.
Dường như là đang gây ra những cái rạn nứt với đồng minh Mỹ.
Vậy thì nhận định của ông về vấn đề này ạ?
Tôi không nghĩ như vậy.
Bởi vì là hiện nay thực tế là Tổng thống Mỹ Joe Biden và một số các quan chức của Mỹ.
Thì tuyên bố là phê phán rất là mạnh về ông Thủ tướng Netanyahu.
Và đã quyết định ngừng những cái việc cung cấp vũ khí cho Israel.
Nhưng mà theo tôi thì cái điều này là nó chỉ là hình thức.
Bởi vì ông ấy buộc phải tuyên bố như vậy.
Mỹ phải buộc lại tuyên bố như vậy.
Bởi vì là hiện nay là chính quyền Biden đang chịu một cái sự chỉ trích hết sức là mạnh mẽ trong nội bộ nước Mỹ.
cho nên ông ấy phải buộc phải có những sự thay đổi về lời nói như vậy

Nhưng mà trên thực tế thì phải nói rằng là.
Israel vẫn là cái đồng minh chiến lược của Mỹ.
Và Mỹ vẫn ủng hộ mạnh mẽ.

Và chúng ta còn nhớ rằng là.
Từ khi mà bùng nổ ra cái cuộc xung đột ở Gaza.

Thì Israel đã viện trợ cho Mỹ thì đã.
Viện trợ cho Israel là 26 tỷ đô la và cung cấp rất nhiều những cái vũ khí.
Thì cái điều đó chứng tỏ rằng là đây là chỉ là những cái lời tuyên bố trên lời nói thôi.
Chứ còn thực ra là cái mối quan hệ giữa Mỹ và Israel là không hề thay đổi.
Và Mỹ là ủng hộ Israel trong cái việc mà tấn công vào Gaza rồi và cái chiến dịch quân sự của Israel vào Gaza và Rafah.
Chúng ta thấy là dư luận trong nước Israel và cả cộng đồng quốc tế đang tăng cường gây những sức ép để buộc Israel tạm dừng chiến dịch quân sự ở Rafah.
Vậy thì ông dự đoán như thế nào về kịch bản ở Gaza, cụ thể Rafah trong thời gian tới ạ?
Thực tế thì Israel đã tấn công vào Rafah rồi.
Nhưng mà họ mới chỉ dùng những cái không quân rồi pháo binh.
Chứ còn thực ra là quân đổ bộ vào thì vẫn là ở cái giai đoạn ban đầu thôi.
Cho nên là họ cũng phải tính toán rằng là cái cuộc tấn công vào Rafah có nên tiếp tục hay không.
Do là cái sức ép của quốc tế này, do là cái sức ép nội bộ nữa.
Trong nội bộ của Israel cũng có rất nhiều.
Những cái quan chức là phản đối cái việc mà Israel tấn công vào Rafah và nói chung là tấn công vào Gaza nói chung.
Thế còn tình hình thì tôi cho rằng sắp tới sẽ còn diễn biến hết sức phức tạp.
Bởi vì là cái quan điểm giữa Hamas và Israel ấy còn rất xa nhau.
Bởi vì Hamas ấy thì yêu cầu là phải chấm dứt toàn bộ và ngừng bắn lâu dài, vĩnh viễn ở Gaza.
Nhưng mà phía Israel thì không chấp nhận cái điều đó.
Ông nói chỉ là chấp nhận cái ngừng bắn.
Tạm thời để tạo điều kiện cho cái việc trao trả con tin và những người Palestine bị giam giữ ở các nhà tù của Israel thôi.
vâng xin được cảm ơn những phân tích nhận định của ông dành cho chương trình một thế giới đại trường ngày hôm nay
Vâng, thưa quý vị, cuộc xung đột Gaza kéo dài hơn 7 tháng qua đã cướp đi sinh mạng của gần 35.000 người Palestine và khiến hơn 78.500 người bị thương.
Con số này chắc chắn sẽ chưa dừng lại, chừng nào Israel vẫn truy cùng diệt tận Hamas tại Rafah.
Tình hình hiện nay là vô cùng nguy cấp, đòi hỏi cộng đồng quốc tế nỗ lực nhiều hơn nữa.
Vì một lệnh ngừng bắn càng sớm càng tốt ở dải Gaza.
Đến đây bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt.